Tỉnh Quảng Ninh cũng đang cấp bách thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Trong đó có việc thành lập 7 chốt liên ngành để kiểm soát người phương tiện từ tỉnh Hải Dương vào tỉnh Quảng Ninh.
7 chốt này gồm 5 chốt đường bộ tại cầu Vàng Chua quốc lộ 18A, cầu Đông Mai Nguyễn Huệ, cầu Đá Vách, tỉnh lộ 345 Bắc Giang, Đông Triều.
Cầu Hoàng Thạch và hai chốt đường thủy tại bến Phà Triều và bến Đụn.
Mỗi điểm chốt sẽ thực hiện kiểm soát 100% người đến Quảng Ninh từ vùng dịch.
Thị xã Đông Triều cũng tạm dừng các bến đò dọc, đò ngang giữa địa phương này với các khu vực của tỉnh Hải Dương.